Công an tỉnh Lai Châu cho biết đơn vị vừa phối hợp với Công an huyện Mường Tè điều tra, bắt tạm giam và khởi tố vụ án, khởi tố bị can Hoàng Anh Tuấn, phóng viên tạp chí Môi trường và Xã hội về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Ngày 26 tháng 6, tổ công tác công an huyện Mường Tè đã phát hiện và bắt quả tang Hoàng Anh Tuấn đang có hành vi nhận số tiền 30 triệu đồng của chị Trương Thị Hường để chạy án giảm án.
Đồng thời dọa nếu không có quà sẽ báo cáo lãnh đạo đưa Hưởng lên mặt báo. Căn cứ vào các tài liệu chứng cứ thu thập được.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Mường Tè đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Hoàng Anh Tuấn về tội cưỡng đoạt tài sản.